Hãng tin RT dẫn thông cáo của Bộ Quốc phòng Nga cho hay, tuần dương hạm Moscow, kỳ hạm của hạm đội Biển Đen Hải quân Nga đã chìm khi đang được kéo vào cảng trong điều kiện thời tiết xấu, biển có bão mạnh.
Thông cáo của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ, khi đang được kéo vào cảng do thân tàu bị hư hại nghiêm trọng sau vụ hỏa hoạn gây nổ hầm đạn, tuần dương hạm Moscow đã đánh mất sự ổn định.
Trong điều kiện biển động do có bão, chiến hạm đã chìm.
Trước đó cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga xác nhận tuần dương hạm tên lửa Moscow đã xảy ra vụ nổ lớn trên tàu.
Toàn bộ thủy thủ đoàn đã được sơ tán an toàn ngay sau khi vụ nổ xảy ra.
Trong khi đó, giới chức Ukraine tối ngày 13 tháng 4 tuyên bố rằng một khẩu đội tên lửa đối hạm Neptune của nước này tại Odessa đã bắn trúng tuần dương hạm Moscow hai lần, khiến chiến hạm Nga bốc cháy.
Tuy nhiên, phía Ukraine không cung cấp được bất kỳ bằng chứng nào cho thấy họ đã tấn công chiến hạm Moscow.
Bộ Quốc phòng Mỹ ngày 14 tháng 4 cũng cho biết, Lầu Năm Góc chưa thể xác thực thông tin tàu tuần dương Moscow trúng tên lửa.
Một máy bay không người lái của Mỹ đã bay phía trên tàu Moscow để giám sát hành trình chiến hạm này được kéo về phía cảng Sevastopol.
Tuần dương hạm trang bị tên lửa Moscow là tàu chiến lớn Slava, hạ thủy năm 1979, trang bị 16 tên lửa đối hạm và nhiều tên lửa phòng không, ngư lôi cũng như hệ thống pháo hạm tiên tiến.
Đây là chiến hạm thuộc biên chế hạm đội Biển Đen của Hải quân Nga và từ tháng 2 tới nay đang thực hiện nhiệm vụ trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở ngoài khơi bờ biển Ukraine.